Trong sáng nay, thì đoàn xe tháp tùng Tổng thống Mỹ đã lăn bánh từ sân bay Nội Bài sau khi rời khỏi chiếc máy bay vận tải C-17 của không quân Mỹ.
Qua hình ảnh được báo chí ghi nhận thì những chiếc xe đã lần lượt được đưa ra khỏi bụng chiếc C-17 và đi qua các con phố ở trung tâm thủ đô Hà Nội.
Sau khi rời khỏi Nội Bài, đoàn xe đi qua các đường phố trung tâm để tới khách sạn ở phía Tây Hà Nội.
Đoàn xe từ đường Võ Chí Công đi về hướng đường Bưởi.
Trong các chuyến công du nước ngoài, Tổng thống Mỹ chỉ dùng xe đưa từ Mỹ đến mà không dùng phương tiện của nước sở tại.
Điều đó cho thấy việc bảo đảm an ninh cho người đứng đầu Nhà Trắng được đặt lên hàng đầu, bất chấp những tốn kém về chi phí vận chuyển.